Và ngày hôm nay, ngày 16 tháng 2, chương trình sẽ có những nội dung chính sau đây.
Công an thành phố Hà Nội vẫn đang tiếp tục tiến hành khám nghiệm hiện trường vụ cháy xảy ra tại phố Bát Đàn khiến một người tử vong.
Sau khi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành khung giá dịch vụ áp dụng đối với các loại hình chung cư trên địa bàn thành phố.
Thì khung giá trên đã cho thấy nhiều bất cập.
Phần tin quốc tế với những tin chính.
Nghị viện châu Âu thông qua Hiệp định Thương mại và Kinh tế Toàn diện giữa Liên minh châu Âu EU và Canada.
Ấn Độ lập kỷ lục phóng vào quỹ đạo một rocket mang theo 104 vệ tinh.
Sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, vào khoảng 15 giờ chiều ngày hôm qua, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại nhà 40 và 40A.
Phố Bát Đàn, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Khiến tầng 2 của hai căn nhà này bị thiêu rụi hoàn toàn.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có mặt tại hiện trường.
Ghi nhận tại hiện trường cho thấy ngôi nhà xảy ra cháy có hai tầng.
Tầng 1 chia làm hai cửa hàng gồm một shop thời trang và một phòng khám răng hàm mặt.
Tầng 2 là gian nhà rất cũ lợp mái tôn.
Vào thời điểm khoảng 16 h 15 phút thì đám cháy được khống chế.
Theo đại diện lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội.
Thì khả năng cao xảy ra cháy là do sự cố chập điện.
Có thể đây là một trong cái vụ cháy mà của nhà dân.
Có một cái diện tích là rất là hẹp và cũng có một lối thoát nạn.
Phía trước thì lại là làm hàn khung thép.
Làm như là kiểu chuồng cọp.
Bịt kín toàn bộ cái phần ra ban công phía trước của mặt tiền.
Thế và trần thì lại là trần nhựa.
Và phía trên là vì kèo là gỗ và mái tôn.
Cho nên là.
Khi cháy thì nó cháy cũng rất là nhanh.
Cho nên khả năng chúng tôi đánh giá là.
Xác định được cái nguyên nhân nhiều thì chúng tôi vẫn đánh giá là do điện.
Chứ còn không có cái hiện tượng là đốt phá hoại ở đối với cái vụ cháy này.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Nhiều đơn vị phòng cháy chữa cháy Hà Nội đã có mặt tại hiện trường.
Để tiến hành dập tắt đám cháy.
Tuy nhiên do ngọn lửa phát sinh lớn.
Nên việc ngăn cháy cũng như cứu tài sản gặp rất nhiều khó khăn.
Theo thông tin phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 1 cung cấp.
Thì cụ bà Đào Thị Lan, 84 tuổi.
bị kẹt trong đám cháy và đã tử vong.
Ngay sau khi lực lượng chức năng tiếp cận được hiện trường.
Thi thể được tìm thấy ở khu vực ban công tầng 2 của ngôi nhà số 40.
Và quá trình tìm kiếm thì anh em thông báo lại là.
Không thấy người cụ bên trong.
Và chúng tôi cũng có yêu cầu với cả gia đình ấy.
Tiếp tục tìm kiếm cụ xem là có khẳng định là cụ vẫn còn ở bên trong không.
Thì gia đình cũng vẫn nói là.
Lúc mà em đi ra ngoài.
Thì thấy là mẹ em vẫn còn.
Ở trên nằm ở.
Vẫn còn trong phòng.
Cho nên là khả năng để mẹ em ra ngoài là rất khó.
Và sau đó thì trong vòng khoảng.
Thời gian khoảng tầm khoảng 5-7 phút thôi.
Thì chúng tôi xác định là có.
Có cụ đã mất ở tại cái khu vực.
Gần với cả cái hành lang.
Của mặt tiền của phía Bát Đàn.
Của nhà 40.
Trao đổi với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đại diện Ủy ban nhân dân phường Cửa Đông cho biết.
Vào thời điểm đó.
Ủy ban nhân dân phường đã cùng lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Tiến hành dập lửa, sơ tán tài sản.
Của các hộ dân sống bên cạnh.
Và đã có những hỗ trợ với những nhà bị thiệt hại.
Về tài sản và có người thương vong.

Trách nhiệm của người đứng đầu. Thế nhưng còn như chúng tôi đã nói thì cái nguyên nhân rồi là các cái biện pháp khắc phục triển khai như thế nào thì cái này thì cũng phải đợi có cái báo cáo cụ thể, bởi vì đây nó vừa mới xảy ra cho nên chúng tôi còn đang.
Vụ cháy ở phố Bát Đàn.
Tiếp tục gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh.
Về công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại các nhà cổ trên khu vực phố cổ.
Đặc biệt là tình trạng cơi nới mặt tiền.
Bằng các hệ thống chuồng cọp.
Đã gây ra biết bao khó khăn.
Trong công tác cứu chữa của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Tại tỉnh Lâm Đồng.
Đối tượng Đinh Văn Duẩn, chú tại huyện Đạ Huoai.
Vừa bị công an huyện Đạo Hoai ra quyết định.
Khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Về tội cướp tài sản.
Trước đó, Duẩn đã bất ngờ xuất hiện.
Tại quán Thung Lũng Xanh, thị trấn Mazahuay.
Cầm súng bắn một phát vào bàn nhậu.
Giật sợi dây chuyền nạn nhân đang đeo trên cổ rồi bỏ chạy.
Đối tượng bị bắt khẩn cấp ngay sau đó.
Cơ quan công an đã thu giữ tăng vật.
Là khẩu súng rulo cùng một viên đạn.
Và 4 vỏ đạn.
Tiếp theo sẽ là thông tin bắt giữ các vụ đánh bạc.
Tại Thanh Hóa và Cà Mau.
Tại huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Ổ bạc gồm 15 người tham gia vừa bị bắt quả tang.
Khi đang chơi sóc đĩa ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ.
42 triệu đồng tiền mặt.
Hầu hết các đối tượng đều là các con bạc chuyên nghiệp.
Trên địa bàn huyện Nga Sơn và huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Có nhiều tiền án tiền sự về tội đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc.
Tại Cà Mau, lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh.
Vừa phát hiện và bắt quả tang.
Một trường gà được tổ chức quy mô.
Có rất đông đối tượng tham gia tại ấp 5.
Xã Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Do Lê Văn Giảo tổ chức.
Tại hiện trường, 24 đối tượng có liên quan đến hành vi.
Đá gà ăn tiền bị phát hiện.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ 27 con gà.
Hai điện thoại di động.
Xe mô tô và trên 35 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Được biết trường gà được tổ chức tại nhà rào.
Có phục vụ cả nước uống.
Và có cả phương tiện vỏ máy.
Để đưa đón các đối tượng tham gia đá gà ăn tiền.
Với địa hình rất dễ quan sát từ xa.
Và có nhiều lối thoát.
Chính vì vậy, trường gà trên đã thu hút nhiều đối tượng.
Từ các địa phương khác đến đây để sát phạt.
335 quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận xã Quảng Phong.
Huyện Quảng Sương.
Tổ tuần tra kiểm soát của phòng cảnh sát giao thông đường bộ.
Đường sắt Công an Thanh Hóa.
Vừa bắt giữ một vụ vận chuyển thuốc lá lậu.
Xe ô tô bị bắt giữ.
mang bị kiểm soát mười bảy xe năm nghìn một trăm sáu mươi chín
Đang vận chuyển.

Nhãn hiệu ba số năm.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe là Vũ Văn Chiến.
Sinh năm 1976 ở huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Đã không xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số thuốc lá nói trên.
Theo lời khai của lái xe.
Thì số thuốc lá trên do anh nhận trở thuê.
Từ Nam Định đi Bình Dương.
Vụ việc trên đang được bàn giao cho cơ quan chức năng.
Xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, ruốc không đảm bảo vệ sinh.
An toàn thực phẩm vốn là nỗi ám ảnh.
Đối với người tiêu dùng.
Tuy nhiên trên thực tế thì người tiêu dùng bằng mắt thường.
Sẽ không thể phát hiện được điều này.
Nên vẫn phải sử dụng khi có nhu cầu.
Với 1 kg ruốc thịt đạt chuẩn.
Thì có giá từ 160 đến 180 nghìn.
Nhưng với giúp tầm.
Thì chỉ có giá từ 70 đến 80 nghìn.
Và dĩ nhiên sức khỏe của người tiêu dùng.
Đang được đánh đổi bằng lợi nhuận của người bán hàng.
Vâng, liên quan tới vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thì rõ ràng là ngay trong ngày hôm nay.
Công an quận Hoàng Mai.
Đã bắt giữ hai đối tượng có hành vi kinh doanh ruốc.
Không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và sau đây thì phóng viên Nguyễn Thúy và Bá Tơn.
Sẽ chuyển tới quý vị những thông tin mới nhất.
Nhìn bằng mắt thường.
Thật khó để người tiêu dùng phân biệt.
Ruốc này được làm bằng nguyên liệu gì?
Và vì sao nó lại có màu vàng đẹp mắt đến như vậy?
Nhiều người sẽ nghĩ.
Nó được làm bằng thịt gà hoặc thịt lợn.
Và tẩm bột nghệ tạo màu vàng hấp dẫn.
Bởi vậy, người tiêu dùng muốn.
Thì vẫn cứ ăn thôi.
Trên đây là lời khai của đối tượng.
Chu Thị Huế, trú tại số 3, ngõ 1.
ngõ một trăm linh năm phường vĩnh hưng
Quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Về hành vi kinh doanh ruốc không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đội cảnh sát môi trường công an quận Hoàng Mai.
Đã phát hiện và bắt giữ.
Hai vợ chồng có hành vi kinh doanh ruốc.
Có tẩm bột mì để kiếm lời bất chính.
Với tổng số lượng là 162 kg.
Và theo lực lượng chức năng.
Thì toàn bộ số ruốc ở đây đã.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh.
Nguồn gốc xuất xứ.
Và hiện tại thì công an quận Hoàng Mai.
Đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ việc.
Tại Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Hai đối tượng Huế và Tuấn khai nhận.
Không trực tiếp sản xuất ruốc.
Mà nhập của ông anh vợ.
Có cơ sở tại Văn Giang, Hưng Yên.
Sau đó đem về Hà Nội tẩm với bột mì.
Để tăng độ nặng kiếm lời bất chính.

Tuy nhiên, khi chứng kiến trực tiếp.
Thì điều mà chúng tôi thêm lo ngại.
Đó là liệu những loại ruốc này.
Có được làm.
Từ thịt gà, thịt lợn không đảm bảo. Còn đều lòng bàn tay luôn.
Theo Công an quận Hoàng Mai.
Hiện cơ quan này đã lấy mẫu.
Để mang đi kiểm nghiệm.
Và trước mắt, những lo ngại này.
Vẫn là có cơ sở khi mà toàn bộ số hàng này.
Đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Cũng như được tạo một loại màu vàng.
Và hương vị rất bắt mắt.
Còn người tiêu dùng thì vẫn bị lừa như thường.
Vâng, và thông tin về số lượng ruốc.
Không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Trong các bản tin sau của truyền hình Công an Nhân dân.
Xin mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Tiếp tục với các thông tin khác.
Chính phủ vừa ban hành nghị định.
Về quy chế quản lý tài chính của Tập đoàn Điện lực EVN.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam được quyền.
Chủ động sử dụng vốn nhà nước đầu tư.
Được huy động vốn của các tổ chức cá nhân.
Để đáp ứng nhu cầu vốn và chịu trách nhiệm.
Về hiệu quả sử dụng vốn huy động.
Việc huy động phải đảm bảo hệ số nợ.
Trên số vốn chủ sở hữu không vượt quá 3 lần.
Và bằng hình thức phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Vay của tổ chức tín dụng, tài chính, cá nhân.
Tổ chức ngoài doanh nghiệp.
EVN không được huy động vốn.
Để đầu tư vào lĩnh vực chứng khoán, ngân hàng, bảo hiểm.
Quỹ đầu tư, bất động sản, tài chính.
Thưa quý vị, hơn 3 tháng qua.
Công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đại học xây dựng.
Vẫn chưa đưa ra được phương án phá rỡ giai đoạn 2 khả thi.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho tòa nhà 8B Lê Trực.
Về việc xử lý vi phạm trật tự xây dựng.
Tại công trình 8B Lê Trực.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Ba Đình cho biết.
Sau khi hoàn thành phá dỡ phần sai phạm giai đoạn 1.
Quận tiếp tục tập trung phối hợp với các đơn vị chức năng của thành phố.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Và lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Trong quá trình lập phương án và triển khai phá rỡ giai đoạn hai.
Việc xử lý vi phạm trật tự xây dựng.
Tại công trình 8B Lê Trực.
Đã hoàn thành giai đoạn một.
Đảm bảo thực hiện nghiêm túc và tuyệt đối an toàn.
Theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng, Thường trực Thành ủy.
Và Ủy ban nhân dân thành phố.
đến ngày ba mươi một tháng mười năm hai nghìn mười sáu
Quận đã phá rỡ xong sàn tầng 19.
Toàn bộ 585 dầm và 17 trên 36 cột.
Liên quan đến vụ việc này.
trước tích nguồn đán hai nghìn mười bảy
Công ty cổ phần Tập đoàn Phương Bắc.
Đơn vị được giao phá rỡ phần vi phạm của tòa nhà.
Đã có văn bản đề nghị.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đề xuất dừng thi công phá rỡ giai đoạn hai.
Với lý do là hơn 3 tháng qua.
Đơn vị tư vấn là công ty trách nhiệm hữu hạn.
Tư vấn đại học xây dựng.
Vẫn chưa đưa ra được phương án phá rỡ khả thi.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho tòa nhà.
Thưa quý vị, vừa qua.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã ban hành khung giá dịch vụ áp dụng.
Đối với các loại hình trung cư trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên thì ngay sau khi được ban hành.
Khung giá trên đã cho thấy nhiều bất cập.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình.
Công an Nhân dân về vấn đề này.
Theo quyết định 243 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Mức giá dịch vụ đối với nhà chung cư.
Không thang máy trên địa bàn thành phố.
Là từ 700 đồng đến 5.000 đồng.
Một mét vuông một tháng.
Mức giá đối với chung cư có thang máy.
Là từ 1.200 đồng đến 16.500 đồng.
Một mét vuông một tháng.
Theo đại diện của Hiệp hội Quản lý và Bảo trì tòa nhà Việt Nam.
Khung giá trên là quá chung chung.
Thiếu tính thực tế.
Có thể ở đây chúng ta nhìn thấy.
Rằng là hiện nay là.
Các cấp độ nhà chung cư là chúng ta có tái định cư.
Và có nhà chung cư.
Thu nhập thấp.
Rồi là nhà xã hội.
Rồi nhà ký túc xá sinh viên.
Rồi là chung cư cao cấp.
Rồi là nhà ở hỗn hợp.
Rồi là các cái tổ hợp.
Thì cái đó là chúng ta nên.
Nên phân loại ra.
Trên cơ sở phân loại ra rồi.
Thì chúng ta sẽ có những cái đơn giá nó phù hợp hơn.
Ông Hùng cũng cho biết.
Hiện tại trên địa bàn Hà Nội.
Đang có những chung cư cao cấp.
Áp dụng mức phí dịch vụ cao gấp đôi.
So với mức tối đa mà thành phố vừa ban hành.
Song vẫn nhận được sự ủng hộ của người dân.
Như vậy cần phải xem xét tính hợp lý.
Của việc quy định mức trần.
Đối với phí dịch vụ hiện tại.
Với quan điểm của tôi là.
Tất cả các cái giá.
Dịch vụ chung cư.
Trên cơ sở.
Là một cái phương án.
Của từng tòa nhà.
Và nếu như họ cần những dịch vụ cao cấp hơn.
Thì họ sẽ bổ sung về các nhân sự.
Về an ninh, về bảo vệ, về kỹ thuật.
Đúng không ạ? Nếu họ cần tiết giảm.
Thì họ sẽ tiết giảm.
Cũng bằng những cái nhân sự.
Tiết giảm nhân sự.
Và những di sản.
Việc nào cần thiết.
Nên là ở đây tôi thấy rằng là.
Với cái đơn giá.
Khoảng vài trăm đồng trên một mét vuông.
và quản lý dịch vụ
Dịch vụ chung cư thì tôi nghĩ rằng.
Cái việc đấy là không khả thi.
Còn với những tòa nhà cao cấp hiện nay.
Thì cái đơn giá nó không chỉ là 16.500 nữa.
Các chuyên gia pháp luật.
Thì cho rằng cơ quan quản lý.
Cần phải xây dựng khung giá.
Đối với từng loại hình dịch vụ cụ thể.
Tại chung cư.
Như vậy, khi tính toán phương án giá dịch vụ.
Các bên liên quan sẽ có cơ sở.
Để tránh những mâu thuẫn có thể phát sinh.
Đây là điều đặc biệt quan trọng.
Nhất là khi mà trên địa bàn Hà Nội.
Vẫn còn rất nhiều chung cư chưa thành lập.
Được ban quản trị.
Có thể là chủ đầu tư.
Người ta áp một cái giá.
Không tương xứng với lại cái giá dịch vụ.
Mà đáng lẽ cư dân được hưởng.
Vì vậy nó sẽ phát sinh ra một cái hệ quả là.
Tranh chấp giữa chủ đầu tư và người dân.
Khi mà cái tiêu chí đánh giá.
Về chất lượng dịch vụ.
Và cái nghĩa vụ phải thanh toán tiền của người dân.
Nó không được thống nhất.
Giới phân tích nhận định.
Những tranh chấp thời gian qua ở các chung cư.
Xuất phát chủ yếu từ việc mập mờ.
Trong việc thu chi khoản quỹ.
Thu từ phí dịch vụ.
Như vậy, bên cạnh việc xây dựng một khung giá dịch vụ.
Với tính chi tiết hơn.
Thì điều cần thiết nhất vẫn là đảm bảo.
Những khoản thu chi từ phí dịch vụ.
Được công khai và minh bạch với người dân.
Tại Quảng Nam.
Để tàu thuyền của ngư dân sớm được ra khơi.
Vụ mùa đánh bắt hải sản.
Cũng như là lưu thông tàu lớn ra đảo Cù Lao Chàm.
Những ngày qua, việc nạo vét khơi thông luồng lạch.
Bị bồi lấp tại cửa đại Hội An.
Đã được bắt đầu.
Các đơn vị thi công sử dụng tàu hút bụng.
Và thiết bị chuyên dùng để hút cát đang bồi lấp.
Sau đó vận chuyển và bơm vào.
Các vị trí sạt lở dọc bờ biển Cửa Đại.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hội An.
Luồng Cửa Đại nằm trong tuyến đường thủy nội địa.
Quốc gia cấp 1.
Phải được nạo vét theo tiêu chuẩn rộng 90 m.
Sâu hơn 4 mét.
Tuy nhiên do đi cầu đi lại cũng như là việc vận chuyển.
Hàng hóa thực phẩm thiết yếu ra đảo Cù Lao Chàm.
Nên trước mắt luồng cửa biển được nạo vét.
Theo hướng nam, quy mô nhỏ hơn.
Khối lượng hơn 100.000 mét khối cát.
Thưa quý vị và các bạn.
Tình hình dịch bệnh trên thế giới như là cúm gia cầm.
Hiện diễn biến rất phức tạp và có khả năng.
Xâm nhập vào Việt Nam hoặc bùng phát.
Nếu không thực hiện tốt các biện pháp kiểm soát và ngăn chặn.
Vâng, và bên cạnh các dịch bệnh này.
Thì có một số bệnh dịch lưu hành.
Như là sốt xuất huyết, tay chân miệng, Zika.
Liên cầu lợn hoặc viêm não virus.
Là thách thức lớn đối với việc.
Giảm số mắc và tử vong.
Đó là nhận định của Cục trưởng Cục Y tế.
Dự phòng Bộ Y tế Trần Đắc Phu.
Tại hội nghị triển khai công tác phòng chống dịch bệnh.
khu vực phía bắc năm hai nghìn mười bảy
Do Bộ Y tế tổ chức ngày hôm qua 15 tháng 2.
Tại Hà Nội.
Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Trần Đắc Phu cho biết.
Các bệnh có vaccine phòng bệnh.
Vẫn ghi nhận giải rác các trường hợp mắc bệnh.
Có thể xảy ra các ổ dịch tại vùng lõm.
Có tỷ lệ tiêm chủng chưa cao.
Và không quản lý tốt đối tượng tiêm chủng.
Các bệnh ít được người dân quan tâm.
Như ký sinh trùng, viêm gan virus.
Vẫn ghi nhận, song chưa nhận được sự quan tâm đầu tư.
Cục trưởng Trần Đắc Phu nhấn mạnh.
Để phòng chống dịch bệnh đạt hiệu quả.
Ngành y tế tiếp tục tăng cường hệ thống giám sát.
Thường xuyên tại các cửa khẩu, cơ sở y tế.
Và cộng đồng, đảm bảo phát hiện sớm.
Ca bệnh đầu tiên báo cáo kịp thời.
Triển khai giám sát trọng điểm.
Dịch bệnh sốt xuất huyết, tay chân miệng.
Viêm não Nhật Bản, sốt Zika.
Tập huấn kỹ năng giám sát phát hiện.
Chẩn đoán một số bệnh.
Đồng thời Bộ Y tế tiếp tục hoàn thiện.
Văn phòng đáp ứng khẩn cấp dịch bệnh.
Eoc tại Bộ Y tế, Viện Pasteur.
Xây dựng thêm các văn phòng EOC.
Tại một số tỉnh, tổ chức đánh giá.
Nguy cơ một số dịch bệnh mới.
Kiện toàn đội cơ động đáp ứng nhanh.
Tại tất cả các tuyến.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế sẽ triển khai kế hoạch.
Nâng cao năng lực hệ thống xét nghiệm.
bệnh truyền nhiễm giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Duy trì và nâng cao tỷ lệ.
Tiêm chủng đạt trên.
Hoặc là bằng 95% quy mô huyện.
Đồng thời đảm bảo trên 90.
Quy mô xã phường không để.
Thông bản trắng về tiêm chủng.
Thưa quý vị.
Tình hình dịch bệnh.
Thưa quý vị, trên địa bàn.
Trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Là một địa bàn có thời tiết rất là khắc nghiệt.
Và trong mùa đông.
Thường có nhiệt độ ở mức.
Rét đậm rét hại.
Và từ mùa đông đến nay.
Thì trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã có gần 50 con gia súc.
Bị chết rét gây thiệt hại về kinh tế.
Cho người nông dân.
Theo báo cáo của huyện Sapa.
Từ ngày 8 đến ngày 14 tháng 2.
Trên địa bàn toàn huyện đã xảy ra 27 con trâu bò.
Bị chết vì rét đậm rét hại.
Tập trung ở các xã Sapa, Trung Trải.
Thanh Kim và Tả Phìn.
Nguyên nhân số gia súc bị chết trong đợt rét này.
Là những con già và con non.
Có sức chịu đựng yếu.
Không có gia súc bị chết vì nguyên nhân thiếu thức ăn. Cấp ủy chính quyền là cũng tiếp tục theo dõi cái thời tiết để và cử cán bộ thường xuyên xuống các thôn để phối hợp với nhân dân để chủ động để làm sao cái mức thiệt hại là hạn chế thấp nhất.
Theo thống kê từ đầu mùa đông đến nay.
Trên địa bàn Sapa đã có tổng cộng.
Con gia súc bị chết rét.
Theo đánh giá của Phòng Nông nghiệp Phát triển Nông thôn huyện Sapa.
Số này thấp hơn nhiều.
So với mùa đông năm trước.
Và không có gì đáng ngại.
Một mặt do thời tiết bớt khắc nghiệt hơn.
Mặt khác, do ý thức chống rét chống đói cho gia súc của người dân trên địa bàn.

Rồi dự trữ thức ăn gia súc.
Thì hiện nay vẫn còn đảm bảo.
Năm nay rét ít hơn những năm trước.
Huyện Sapa cũng chỉ đạo hướng dẫn người dân.
Các biện pháp phòng chống rét cho đàn gia súc.
Như che chắn chuồng trại, giữ chữ thức ăn.
Theo dõi thường xuyên sức khỏe đàn gia súc.
Không thả rông châu bò trong thời tiết khắc nghiệt.
Nhờ sự hướng dẫn của cán bộ chuyên môn.
Nên người dân đã chủ động tích trữ thức ăn cho gia súc.
Gia cố chuồng trại.
Vì vậy, tình trạng gia súc chết.
Trong đợt rét này đã giảm hẳn.
Và tiếp theo như thường lệ.
Sẽ là mục điểm báo.
Thưa quý vị và các bạn.
Dư luận vẫn chưa hết bàng hoàng.
Bởi vụ ngộ độc thực phẩm.
Tại bản Tả Trải, Ma Ly Trải, Phong Thổ Lai Châu.
Vào ngày 13 tháng 2 vừa qua.
Khiến 38 người phải nhập viện.
Trong đó có 7 ca tử vong.
Thì ngày 15 tháng 2 lại có thông tin về vụ ngộ độc tập thể.
Khiến hơn 60 người phải nhập viện.
Tại xã Đản Ván, huyện Hoàng.
Su Phì, tỉnh Hà Giang.
Sau bữa cỗ cưới của một người dân.
Báo động đỏ về an toàn thực phẩm.
Trách nhiệm của cán bộ ngành ở đâu?
Là bài viết đáng chú ý được đăng tải.
Trên trang nhất báo Lao Động số ra ngày hôm nay.
Theo lao động trước đó.
Ngày 6 tháng 2 là vụ ngộ độc tập thể.
Khiến 50 người phải nhập viện.
Tại bản Pát, xã Triềng Ban, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Đó là những câu chuyện rất thời sự.
Trong bối cảnh buổi làm việc.
Của đoàn giám sát của Quốc hội.
Với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương và Bộ Y tế cùng với một số cơ quan.
Có liên quan về việc thực hiện chính sách pháp luật.
Về an toàn thực phẩm.
giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Diễn ra vào sáng ngày hôm qua.
Theo đó, Bộ Y tế cho biết.
Kết quả khảo sát liên tục từ năm 2000.
đến tháng mười năm hai nghìn mười sáu
Cho thấy ngộ độc thực phẩm vẫn đang là thách thức lớn.
Toàn quốc đã ghi nhận 1.
Vụ với 30.395 người mắc.
hai mươi năm sáu trăm mười bảy người đi viện
Và 164 người chết.
Trung bình có.

Với 5.065,8.

Và 27,3 người chết do ngộ độc thực phẩm một năm.
Cũng liên quan đến vấn đề trên.
Báo Công an Nhân dân.
Thông tin về một nội dung quan trọng.
Được đoàn giám sát của Quốc hội nêu ra.
Đó là các bộ đều nói.
Ban hành văn bản đầy đủ.
Tiêu chuẩn định mức có cả.
Kiểm tra thường xuyên.
Vậy vì sao tình hình an toàn thực phẩm?
Ở rất nhiều địa phương vẫn ở mức báo động.
Nhiều nơi đã đến giới hạn đỏ.
Trách nhiệm các bộ thế nào?
Các bộ không trả lời được câu hỏi.
Có bao nhiêu phần trăm thực phẩm được kiểm soát?
Thì cơ sở nào để nhận định sẽ là sạch hay không?
Theo báo Công an Nhân dân.
Đó là hai câu hỏi được Phó Chủ tịch Quốc hội.
Phùng Quốc Hiển đặt ra.
Với các bộ chức năng tại buổi làm việc của đoàn giám sát.
Về việc thực hiện chính sách pháp luật.
Về an toàn thực phẩm.
Giai đoạn 2011-2016 diễn ra vào sáng ngày 15 tháng 2.
Trả lời câu hỏi của Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đa phần các bộ đều cho rằng.
Chế tài quá nhẹ.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến.
Đã đề cập đến vụ ngộ độc thực phẩm nghiêm trọng.
Vừa xảy ra ở Lai Châu.
Khiến 7 người chết và nhiều người phải đi cấp cứu.
Bà Tiến cho rằng vụ việc ở mức độ này.
Phải đưa về xử lý hình sự.
Thừa nhận để tình trạng báo động đỏ.
Của an toàn vệ sinh thực phẩm như hiện nay.
Trách nhiệm rõ ràng thuộc về ba bộ.
Bộ Công Thương, Bộ Y tế, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nhưng Bộ trưởng Bộ Y tế.
Cũng cho rằng vụ việc nêu trên.
Thì chính quyền địa phương cũng phải có trách nhiệm.
Bà Tiến cũng cho rằng một trong những nguyên nhân.
Dẫn đến báo động đỏ của an toàn thực phẩm.
Là do xử lý chưa nghiêm.
Bộ luật hình sự đang được sửa đổi.
Cần phải quan tâm sâu sắc hơn tới điều này.
Chứ để chết người thì còn nói chuyện làm gì nữa.
Đi ngược với quyết tâm cải cách.
Là tiêu đề của bài viết đáng chú ý.
Trên trang nhất báo Kinh tế và Đô thị.
Thông tin cho biết chỉ sau mấy ngày đưa ra.
Dự thảo danh mục 20 ngành nghề.
Lĩnh vực thực hiện độc quyền nhà nước.
Do Bộ Công Thương đề xuất.
Đã nhận được nhiều ý kiến trái chiều.
Trong đó không ít ý kiến lo ngại.
Nếu một nghị định về độc quyền nhà nước.
Trong lĩnh vực thương mại như vậy ra đời.
Sẽ gây bất ổn trên thị trường.
Cản trở cạnh tranh, đi ngược lại xu thế cải cách.
Bài báo cho biết theo quan điểm.
Của cơ quan dự thảo.
Nguyên tắc thực hiện độc quyền nhà nước.
Trong hoạt động thương mại chỉ áp dụng.
Với những loại hàng hóa dịch vụ thiết yếu.
Mà nhà nước cần phải độc quyền.
Liên quan tới quốc phòng an ninh.
Đảm bảo lợi ích quốc gia.
Hoặc các thành phần kinh tế khác.
Không có nhu cầu và khả năng tham gia.
Và đặc biệt là danh mục này.
Phù hợp với luật thương mại năm 2005.
Và các điều ước quốc tế mà Việt Nam tham gia.
Tuy nhiên, theo luật thương mại 2000.
Danh mục độc quyền nhà nước.
Đều phải có thời hạn thực thi.
Nhưng dự thảo nghị định chưa quy định rõ điều này.
Bên cạnh đó lấy lý do.
Thành phần kinh tế tư nhân không có nhu cầu.
Và khả năng tham gia để cấm.
Cũng như thực sự thuyết phục.
Thực tế trước đây, những lĩnh vực thuộc độc quyền nhà nước.
Như xử lý nước thải, vệ sinh môi trường.
Nhưng nay không ai phủ nhận.
Hiệu quả công tác xã hội hóa.
Thu hút các thành phần kinh tế tham gia vào lĩnh vực này.
Thậm chí không ít doanh nghiệp tư nhân.
Công ty cổ phần, hợp tác xã làm khá tốt.
Vừa giảm bớt gánh nặng ngân sách.
Vừa tạo hiệu ứng tích cực trong xã hội.
Một thông tin đáng chú ý được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ cho biết.
Trưởng đại diện Tổ chức Xúc tiến Thương mại Nhật Bản.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khẳng định nhiều hãng ô tô Nhật.
Có thể rút khỏi Việt Nam.
Trong khi đó, ô tô từ Indonesia hay Ấn Độ.
Đang bắt đầu ào vào Việt Nam.
Với giá chỉ có từ 84 triệu đồng một xe.
Báo Tuổi Trẻ dẫn lời một số chuyên gia.
Và người nhiều năm kinh doanh ô tô.
Việc các doanh nghiệp sản xuất lắp ráp ô tô.
Vốn FDI rời Việt Nam.
Nếu xảy ra là điều dễ hiểu.
Vì ta cứ ưu đãi.
Trong khi không có đủ áp lực.
Nên hưởng xong ưu đãi.
Đến khi nhập khẩu hiệu quả hơn.
Thì họ sẽ bỏ sản xuất.
Đi nhập khẩu chứ không thể làm từ thiện được.
Theo một chuyên gia thuộc Viện Nghiên cứu Chiến lược.
Và chính sách công nghiệp thuộc Bộ Công Thương.
Những sai lầm trong chính sách.
Chiến lược phát triển ngành ô tô trước đây.
Đã khiến ngành ô tô trong nước.
Không có động lực để nội địa hóa.
Báo Tuổi Trẻ cũng dẫn lời ông Trần Hồng Ninh.
Giám đốc công ty bệnh viện ô tô.
Thực trạng hiện nay của ngành công nghiệp ô tô.
Là kết quả của một chính sách.
Nói nhiều mà không chịu hành động.
Việt Nam mời gọi những nhà sản xuất ô tô lớn.
Dành cho họ nhiều ưu đãi.
Nhưng lại không khuyến khích nghiên cứu.
Và phát triển sản phẩm.
Tiếp theo sẽ là những thông tin.
Về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Phá hủy công trình, phương tiện quan trọng.
Về an ninh quốc gia là hành vi phá hủy.
Công trình hoặc phương tiện giao thông vận tải.
Thông tin liên lạc, công trình điện dẫn chất đốt.
Công trình thủy lợi hoặc công trình quan trọng khác.
Về an ninh quốc phòng, kinh tế, khoa học.
Kỹ thuật, văn hóa và xã hội.
Người phạm tội này tùy theo tính chất mức độ.
Có thể bị phạt tù từ 3 năm đến chung thân.
Thậm chí là tử hình.
Liên quan đến tội danh này.
Chúng tôi nhận được quyết định truy nã của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Ninh Thuận.
Đối với đối tượng Trần Thành Toàn.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Hộ khẩu thường trú tại xã Nhân Sơn.
Huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận.
Đối tượng này có sẹo chấm 0,2 cm.
Cách 1,5 cm dưới đuôi mắt phải.
Phạm tội đánh bạc.
Đối tượng Nguyễn Thị Thanh Thảo.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Bị công an huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận truy nã.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú.
Tại ấp Phước Khánh, xã Phước Thuận.
Huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Ngoài ra, chúng tôi còn nhận được quyết định truy nã.
Từ công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Đối với đối tượng Nguyễn Tấn Dũng.
Sinh năm 1976.
Về tội hiếp dâm.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú.
Tại phường Phước Mỹ, thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu như có thông tin về các đối tượng.
thì hãy báo ngay cho chúng tôi
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Và tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Trong phần tiếp theo.
Với những tin chính, Công an tỉnh Lạng Sơn.
Quyết tâm ra quân đảm bảo an toàn giao thông.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Đảm bảo an toàn giao thông mùa lễ hội ở Lạng Sơn.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
EVC vừa đề xuất thu phí cao tốc.
Theo giờ cao điểm và thấp điểm.
Mời quý vị theo dõi.
Các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, sáng ngày hôm qua 15 tháng 2.
Một chiếc xe tải chạy trên quốc lộ 1.
Đoạn qua thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Đã mất kiểm.
Soát tông vào phương tiện chạy phía trước.
Rồi húc đổ hàng loạt giải phân cách.
Thời điểm xảy ra vụ tai nạn.
Chiếc xe tải chạy trên quốc lộ 1.
Hướng từ tỉnh Đồng Nai về thành phố Hồ Chí Minh.
Khi vừa lên dốc Thiên Thu, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Thì bất ngờ đâm thẳng vào xe tải chạy phía trước.
Sau va chạm mạnh.
Chiếc xe tải tiếp tục húc đổ hàng loạt dải phân cách.
Bằng bê tông giữa hai làn xe.
Khiến người đi đường hốt hoảng.
Hậu quả làm tài xế xe gây tai nạn.
Phải nhập viện cấp cứu.
Các phương tiện khác hư hỏng nặng.
Ngoài ra giao thông còn bị ùn tắc kéo dài.
Bước đầu nguyên nhân được xác định là do tài xế xe tải.
Quá buồn ngủ, không làm chủ được tay lái.
Dẫn đến vụ tai nạn này.
Cũng vào ngày hôm qua.
Tại km 9 500 thuộc tỉnh lộ 177.
Đường từ Bắc Quang.
Đi huyện Hoàng Su Phì.
Đã xảy ra vụ tai nạn.
Chiếc xe tải đang lưu thông.
Đã bị lật xuống phía ta luy âm.
Rất may không có thiệt hại về người.
Tài xế xe tải là anh Đinh Văn Thư.
Thường trú tại huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam cho biết.
Anh đang trên đường chở vật liệu xây dựng.
Và huyện Hoàng Su Phì.
Khi đi đến khu vực địa phận này.
Do đoạn đường cua trơn trượt, trời nhiều sương mù.
Nên khuất tầm nhìn, anh đã không kịp đánh lái.
Khiến chiếc xe bị lật về phía ta luy âm.
Rất may chiếc xe đã vướng vào hòn đá to.
Vào cây cổ thụ ven đường.
Nên đã không bị rơi xuống vực sâu.
Vụ tai nạn đã khiến đoạn đường bị ách tắc gần 2 tiếng đồng hồ.
Các phương tiện cứu hộ đã kịp thời có mặt.
Để giải cứu chiếc xe bị lật.
Còn hàng hóa phần lớn đã rơi xuống vực.
Hiện các phương tiện đã lưu thông trở lại bình thường.
Để đảm bảo an toàn trong quá trình phục vụ các đại biểu.
Đi lại trong khuôn khổ hội nghị.
Quan chức cấp cao APEC lần thứ nhất.
Hay được gọi là SOM 1.
vào chiều ngày mười năm tháng hai cục cảnh sát giao thông
Phối hợp với công an Khánh Hòa.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Khánh Hòa.
Đã tổ chức tuyên truyền luật giao thông.
Và hướng dẫn lái xe an toàn.
Cho hơn 100 tài xế được chưng dụng.
Để phục vụ hội nghị.
Buổi tuyên truyền ngoài việc củng cố những kiến thức cơ bản.
Của luật giao thông đường bộ.
Còn trang bị cho các tài xế cách nhận biết.
Những hiệu lệnh chỉ dẫn của cảnh sát giao thông.
Kỹ năng điều khiển phương tiện theo đoàn.
Kỹ năng sử dụng các phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Phòng ngừa các sự cố.
Để phục vụ đưa đón các đại biểu tham dự hội nghị.
Các quan chức cấp cao APEC lần thứ nhất.
Som 1 tại thành phố Nha Trang.
Ban tổ chức đã lựa chọn và trưng dụng.
Hơn 100 tài xế trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Đây là đội ngũ tài xế có thân nhân tốt.
Sức khỏe đảm bảo.
Và có nhiều kinh nghiệm cũng như ý thức nghiêm chỉnh.
Chấp hành luật giao thông.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và trật tự an toàn xã hội là mục tiêu cao nhất.
Công an tỉnh Lạng Sơn đặt ra.
Trong đợt cao điểm đảm bảo an toàn giao thông.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Theo đó, Công an tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức chặt chẽ.
Phương án điều tiết giao thông.
Bố trí đủ lực lượng và phương tiện.
Ứng trực trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Thực hiện phân luồng tại các khu vực giao thông phức tạp.
Giải tỏa kịp thời khi xảy ra ùn tắc.
Đảm bảo giao thông thông suốt.
với đặc thù là một tỉnh có tới hơn ba trăm linh lễ hội đầu năm

Nên ngay từ khi mở đợt cao điểm.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và ra quân trấn áp tội phạm.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã xây dựng kế hoạch đồng loạt ra quân.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và trật tự xã hội.
Triển khai sâu rộng tới cơ sở.
Huy động sự vào cuộc đồng loạt của toàn hệ thống chính trị.
Tính đến thời điểm này.
Cơ bản các chỉ tiêu đặt ra đã được hoàn thành.
Nhiều nội dung công tác đã vượt chỉ tiêu.
Yêu cầu nhiệm vụ được giao.
tập trung thực hiện tốt
Cấp cho nên là cái áp lực đặt ra cho công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông rất là lớn. Trước cái tình hình đó thì Công an tỉnh Lạng Sơn cũng đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông trong toàn tỉnh tập trung thực hiện tốt kế hoạch cao điểm.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Khép kín địa bàn.
Các tuyến giao thông trọng điểm.
Ngay từ ngày đầu cao điểm.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã huy động toàn bộ lực lượng phương tiện.
Bám chốt, bám đường.
Tham gia trực 100% quân số.
Duy trì giao thông thông suốt.
Không để xảy ra tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông trên các tuyến đường.
Tăng cường lực lượng tuần tra.
Phát hiện xử lý nghiêm các lỗi là nguyên nhân chính.
Dẫn đến các vụ tai nạn giao thông như.
Trở quá số người quy định.
Lạng lách, đánh võng, sử dụng rượu bia.
Trong khi điều khiển phương tiện.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh chúng tôi triển khai kế hoạch.
Huy động tối đa.
Các lực lượng phương tiện.
Cán bộ chiến sĩ.
Để bảo đảm cái trật tự an toàn giao thông.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Tổ chức đấu tranh phòng chống.
Đối với các loại tội phạm.
Hoạt động trên tuyến giao thông.
Thì qua cái kết quả để đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chúng tôi đã.
Kết quả 2 tháng vừa qua.
Chúng tôi đã đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bắt giữ được trên 20 vụ.
Và 23 đối tượng vận chuyển pháo nổ.
Và các cái vũ khí công cụ hỗ trợ.
Đặc biệt là.
Các cái vụ vận chuyển về chất ma túy.
Và đã thu giữ.
Được gần 10 kg ma túy.
Đá tổng hợp.
Qua tuần tra kiểm soát đã phát hiện hơn 4.000.
Trường hợp vi phạm.
Tạm giữ 631 phương tiện.
Tước giấy phép lái xe có thời hạn 244 trường hợp.
Phạt 3,5 tỷ đồng.
Đặc biệt trong đợt cao điểm này.
Lực lượng cảnh sát giao thông Lạng Sơn.
Đã phát hiện bắt giữ 25 vụ.
Ba đối tượng phạm pháp hình sự.
Thu 9 kg ma túy đá.
Một súng quân dụng, 422 kg pháo.
Và hơn 20 vụ vận chuyển hàng cấm.
Hàng không đủ tiêu chuẩn chất lượng.
Với những thành tích trên.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã được lãnh đạo Bộ Công an biểu dương khen thưởng kịp thời.
Phòng cảnh sát giao thông.
Đã đạt được rất nhiều thành tích.
Trên các mặt công tác.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và trong chỉ đạo.
Của lãnh đạo.
Có rất nhiều đổi mới.
Đã tập trung xử lý nghiêm những lỗi.
Dẫn đến vi phạm.
Và dẫn đến tai nạn giao thông.
Đã góp phần kiềm chế làm giảm tai nạn giao thông.
Đặc biệt trong đấu tranh chống tội phạm.
Thì đã phối hợp.
Với các lực lượng đấu tranh hiệu quả.
Với các loại tội phạm trên tuyến giao thông.
Với sự vào cuộc đồng bộ.
Huy động được sức mạnh toàn dân và cả hệ thống chính trị.
Tình hình trật tự an toàn giao thông.
Và trật tự an toàn xã hội của tỉnh Lạng Sơn.
Trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán vừa qua.
Được đảm bảo.
Nhân dân vui xuân đón Tết trong không khí an toàn, vui vẻ.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Vừa đề xuất phương án điều chỉnh mức thu phí.
Qua trạm thu phí Long Phước.
Trên tuyến cao tốc Tp hcm.
Long Thành Dầu Giây.
Theo giờ cao điểm, thấp điểm.
Trong các dịp lễ Tết để giảm ùn tắc.
Theo đó, phí vào giờ cao điểm.
Từ 7 h đến 19 h.
Sẽ tăng gấp 2 lần mức phí thông thường.
Các khung giờ thấp điểm.
Từ 19 h đến 7 h sáng ngày hôm sau.
Sẽ giảm bằng 1/2 mức phí hiện tại.
Cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Long Thành Dầu Giây dài 55 km.
Do VEC quản lý.
Đang áp dụng mức phí 2.000 đồng một km.
Với xe tiêu chuẩn.
Dự kiến việc điều chỉnh mức phí.
Chỉ áp dụng vào dịp lễ Tết hoặc cuối tuần.
Để giảm ùn tắc.
Ngày bình thường vẫn áp dụng mức phí như hiện tại.
Ngoài ra, để khuyến khích người dân sử dụng thu phí tự động.
VEC đang tính toán sẽ phát hành thẻ OBU.
Loại thẻ dùng trong hệ thống thu phí tự động.
Và cho người dân mượn miễn phí.
Đồng thời giảm 10% mức phí.
Với những người sử dụng thu phí tự động.
Khuyến khích áp dụng với các doanh nghiệp vận tải.
Hàng hóa, hành khách.
Là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc.
Trong ngày 15 tháng 2.
làm chết mười bảy người bị thương chín người